Cùng với việc lập hồ sơ đối với 39 bến khách ngang sông bảo đảm có đủ điều kiện hoạt động, công tác tuyên truyền thường xuyên và kiên quyết xử lý những trường hợp vi phạm được coi là hai yếu tố quan trọng then chốt trong quá trình bảo đảm an toàn giao thông đường thủy. Cũng xuất phát từ cái thực tiễn công tác và xuất phát từ cái kinh nghiệm về cái tổ chức giao thông trên tuyến đường thủy nội địa. Thì trong những cái tháng mùa mưa bão thì cái công tác đầu tiên.
các đơn vị cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch chuẩn bị các phương án ứng phó với những tình huống có thể xảy ra
bảo đảm mục tiêu vừa thông suốt trong vận chuyển hành khách hàng hóa
vừa an toàn về tính mạng tài sản cho người dân doanh nghiệp khi qua lại các tuyến sông
Cao ý thức cho chủ các phương tiện trong việc phòng chống và ứng phó đối với mưa bão. Song song với đó, các đơn vị cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch, chuẩn bị các phương án ứng phó với những tình huống có thể xảy ra. Bảo đảm mục tiêu vừa thông suốt trong vận chuyển hành khách, hàng hóa, vừa an toàn về tính mạng, tài sản cho người dân, doanh nghiệp khi qua lại các tuyến sông.